Thưa quý vị, hơn nửa tháng nay, do tình hình hạn hán kéo dài, nước mặn xâm nhập sâu.
Nên tại nhiều khu vực ở tỉnh Kiên Giang, người dân đang thiếu nước ngọt để sinh hoạt.
Trước tình hình trên, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Kiên Giang đã khẩn trương tổ chức cung cấp.
Hỗ trợ nước sinh hoạt đến với bà con nhân dân.
Theo thống kê, trên địa bàn thành phố Hà Tiên và huyện Giang Thanh.
Số hộ thiếu nước ngọt sinh hoạt là khoảng 1.200 hộ.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Kiên Giang vẫn đang dùng xe chuyên dụng.
Vận chuyển nước ngọt đến các điểm cấp nước.
Nơi nào đặc biệt khó khăn thì bộ đội sẽ mang nước ngọt đến tận nhà cho bà con.
Mặc dù số lượng nước sạch cung cấp cho người dân không nhiều.
Nhưng đó là những giọt nước đầy nghĩa tình mà cán bộ, chiến sĩ lực lượng vũ trang tỉnh Kiên Giang.
Muốn san sẻ đến người dân vùng hạn mặn thời điểm này.
Do đặc thù là các địa phương nằm xa trung tâm, không có nước máy.
Nên bà con ở đây thường sử dụng nước mưa để sinh hoạt.
Nhà nào khá giả thì mua nước ở các xuồng ghe từ trung tâm vận chuyển vào.
Mùa khô này, nước mưa không có, ghe xuồng bán nước ngọt cũng ít vào.
Nên việc bộ đội mang nước ngọt đến hỗ trợ khiến bà con vô cùng hạnh phúc.